Chủ tịch Hội đồng An ninh và Hòa bình của Liên minh châu Phi AU tuyên bố.
Ông đã khẩn trương triệu tập một cuộc họp với các nước Burundi, Senegal và Cameroon.
Để phân tích tình hình ở Gabon, nơi ông này cho rằng đang diễn ra mưu đồ đảo chính.
Trong khi đó, Tổng thống Gabon Ali Bongo đã xuất hiện trong một đoạn video clip kêu gọi bạn bè quốc tế của ông lên tiếng.
Sau khi các sĩ quan quân đội ở quốc gia Trung Phi giàu dầu mỏ này tiến hành cuộc đảo chính.
Hiện hãng AFP chưa thể xác định đoạn video được quay ở đâu và vào thời điểm nào.
Ngày 30 tháng 8, các sĩ quan quân đội Gabon cho biết trên truyền hình quốc gia rằng.
Tổng thống Ali Bongo đang bị quản thúc tại gia vài giờ sau khi một nhóm sĩ quan cấp cao thông báo họ đã nắm được quyền lực.
Cùng ngày, Nga đã bày tỏ lo ngại về tình hình ở Gabon sau cuộc đảo chính của các sĩ quan quân đội ở quốc gia Trung Phi này.
Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Nga sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến ở Gabon và hy vọng tình hình sẽ nhanh chóng ổn định.